Trong một vài năm trở lại đây, việc người dân ồ ạt mở rộng diện tích trồng cây có múi.
Đã và đang đặt ra nhiều thách thức trong công tác quản lý nguồn giống, tiêu thụ sản phẩm.
Gây mất cân bằng sinh thái, độ che phủ của rừng.
Trước thực trạng này, vào ngày hôm qua tại Bắc Giang đã diễn ra diễn đàn khuyến nông, nông nghiệp.
Bàn về giải pháp phát triển bền vững cây có múi.
Diễn đàn do Trung tâm Khuyến nông Quốc gia cùng Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bắc Giang phối hợp tổ chức.
Cây ăn quả có múi là nhóm cây có diện tích và sản lượng lớn nhất trong lĩnh vực sản xuất cây ăn quả của nước ta hiện nay.
Với diện tích khoảng 260 ha, chiếm gần 25% tổng diện tích.
Cam và bưởi được xem là hai loại cây trồng chủ lực.
Tại khu vực phía Bắc, trong 10 năm qua, từ năm 2009 đến năm 2015.
Tốc độ tăng trưởng cây có múi mỗi năm tăng bình quân khoảng 7.000 hectare về diện tích và gần 70.000 tấn.
Hưng Yên, Bắc Giang, Tuyên Quang, Sơn La.
Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh là những địa phương có diện tích lớn về cây ăn quả có múi.
Đến nay đã có 10 sản phẩm quả có múi được chứng nhận đăng ký chỉ dẫn địa lý.
Chúng tôi là khuyến khích bà con nông dân là không mở rộng diện tích ở cái vùng mà bà con tự phát mà nên là mở ở trong cái vùng quy hoạch và tập trung đầu tư thâm canh để đạt được hiệu quả cao nhất. Bởi vì chúng tôi để đi làm có cái hoạch định chiến lược rõ ràng, nhưng những cái nhà cấy, các cái nông hộ mai mún kia thì người ta cứ cấy, người ta cứ bán. Thế chính cái đấy nó phá vỡ một cái thị trường, phá vỡ một cái thị trường, phá vỡ một cái thương hiệu của chúng tôi. Theo các chuyên gia, sản xuất cây có múi nước ta nói chung và khu vực phía Bắc nói riêng đang đối mặt với nhiều khó khăn hạn chế.
Một số địa phương diện tích canh tác vượt quy hoạch, lạm dụng phân bón vô cơ, thuốc bảo vệ thực vật.
Quả có múi, đặc biệt là cam và quýt hiện chủ yếu được tiêu thụ ở dạng quả tươi tại thị trường nội địa.
Phát triển không bền vững, rồi không truy xuất cái mã vùng trồng, rồi không an.
Thực phẩm, đặc biệt là thiếu sự liên kết.
Diễn đàn hôm nay chúng tôi tổ chức cho các tỉnh miền núi phía Bắc và đặt tại thủ phủ của cây ăn quả đó là Bắc Giang.
Giúp cho bà con khắc phục những tồn tại hiện nay để làm sao cho phát triển vừa có hiệu quả cao lại vừa phải.
Trước thực trạng trên, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia khuyến cáo các chủ vườn nên chú trọng vào việc nâng cao chất lượng quả.
Không nên ồ ạt mở rộng diện tích, phát triển nóng theo phong trào đối với cây cam bưởi.
Cùng với đó là đẩy mạnh việc ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật, lựa chọn cây giống có nguồn gốc rõ ràng.
Bảo đảm chất lượng sạch bệnh, nâng cao tỷ lệ sản phẩm được chứng nhận VietGAP, GlobalGAP.
Hữu cơ, chỉ dẫn địa lý, nhãn hiệu hàng hóa để đáp ứng được tiêu chuẩn của thị trường quốc tế.